Tại thành phố Cần Thơ, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Ủy ban Đối ngoại của Quốc hội đã phối hợp tổ chức hội thảo.
Về xem xét gia nhập Công ước số 98 của Tổ chức Lao động Quốc tế về áp dụng những nguyên tắc của quyền tổ chức và thương mại tập thể.
Tính đến nay, Việt Nam đã gia nhập 21 công ước của ILO, ba công ước Việt Nam chưa gia nhập.
Tại hội thảo, đa số ý kiến các đại biểu cho rằng việc Việt Nam gia nhập Công ước số 98 sẽ góp phần khẳng định.
Và thực hiện đường lối đối ngoại, hội nhập quốc tế của Đảng và Nhà nước.
Việc gia nhập này sẽ góp phần cho thương lượng tập thể được hiệu quả hơn, tác động tích cực tới năng suất lao động.
Giúp nền kinh tế phát triển bền vững và đảm bảo công bằng xã hội hơn trong bối cảnh toàn cầu hóa.
Sau hội thảo này, các cơ quan chức năng sẽ tổng hợp, tiếp thu ý kiến các đại biểu nhằm hoàn thiện hồ sơ trình Quốc hội xem xét tại kỳ họp thứ 7 sắp tới.